Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố đối với hai đối tượng hoạt động tín dụng đen và cho vay lãi nặng.
Đối tượng tên là Lê Thị Mỹ Dung sinh năm 1971 và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm 1990, cùng trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Dung và Thắng nhằm đến những người có thu nhập thấp, các hộ kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn gặp khó khăn trong mùa dịch.
Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã cho khoảng 40 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng.
Lãi suất từ 120% một năm đến 460% một năm.
Khám xét địa điểm các đối tượng hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ sổ sách.
Tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi.